Hợp phần cầu dân sinh là một trong ba hợp phần chính thuộc dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương do Tổng cục Đường bộ Việt Nam làm chủ đầu tư.
Qua 2 năm thực hiện, hợp phần cầu dân sinh đã triển khai nhanh hơn khoảng một năm so với kế hoạch chung của cả dự án.
Trong quá trình đấu thầu, hợp phần cầu đã tiết kiệm và xây thêm được khoảng 270 cây cầu.
Để thực hiện 38 cầu dân sinh thuộc dự án LRAM với tổng mức đầu tư hơn 126 tỷ đồng trên địa bàn.
Tỉnh Bắc Giang đã thực hiện công tác giải phóng mặt bằng, giao trách nhiệm cho các huyện xã tuyên truyền để nhân dân hiến đất, hiến cây cối.
Đồng thời địa phương cũng dùng kinh phí để tiến hành rà phá bom mìn, bảo đảm an toàn trong xây dựng và cho kết cấu hạ tầng cầu sau này.
Đều là các cầu ở trong khu vực đặc biệt khó khăn.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, nhu cầu tỉnh.
Đối với các cầu dân sinh loại này có rất lớn.
Trên các huyện mà tập trung vào huyện Yên Thế, Sơn Động và Lục Ngạn, khoảng hơn 200-300 vị trí nữa thì đang có nhu cầu rất lớn.
Dự án Lò Ram tại Việt Nam được Ngân hàng Thế giới WB đánh giá rất cao về tiến độ thi công, tiến độ giải ngân và các vấn đề về môi trường, giá thành.
Vì vậy, để tiếp tục xây thêm 1.600 cầu giúp các đồng bào dân tộc nâng cao đời sống văn hóa, góp phần hiệu quả giúp các địa phương vùng sâu vùng xa.
Bà con dân tộc thiểu số xóa đói giảm nghèo, tiến tới xây dựng nông thôn mới rất cần các nguồn vốn hỗ trợ.